Công an quận Hà Đông, Hà Nội cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố nhóm 5 bị can.
Về các tội danh sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức và sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông.
Phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Thủ đoạn của các đối tượng là mua thông tin tài khoản ngân hàng trên mạng.
Sau đó đánh cắp số điện thoại để chiếm đoạt tiền trong tài khoản.
Theo tài liệu điều tra, khoảng tháng 5 năm 2022, Công an quận Hà Đông phát hiện nhiều người.
Đã bị các đối tượng chiếm đoạt tiền trong tài khoản ngân hàng.
Ngay sau đó, cơ quan công an xác định kẻ cầm đầu đường dây này là Phạm Thu Diệu.
Sinh năm 1991, trú tại xã Cẩm Ngọc, huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa.
Để tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng, Diệu mua thông tin tài khoản ngân hàng qua mạng xã hội.
Đồng thời, bằng các thủ đoạn khác nhau, Diệu đã phân công Nguyễn Thanh Tuấn ở xã Thanh Hòa.
Thị xã Cai Lệ, tỉnh Tiền Giang, móc nối, mua thông tin chủ thuê bao số sim điện thoại cần làm lại.
Từ đó tiếp tục thuê các đối tượng khác dùng chứng minh thư giả đến các đại lý của các nhà mạng làm lại sim.
Sau đó chiếm đoạt được hàng loạt sim điện thoại của người dùng nhằm mục đích chuyển tiền trong tài khoản ngân hàng.
Với giá là 25 triệu một sim thì em đưa thông tin đấy vào việc làm sim hay làm như thế nào thì lại là việc của bạn đấy.
Tất cả là bạn ấy đưa lại sim cho em thôi.
Em biết được một cái đầu làm sim.
Nói chung là bạn ấy cũng cung cấp và đưa những cái thông tin để làm cho em.
Thì em biết được cái bạn làm gym thì em liên kết hai đầu lại và em ăn phần trăm. Tổng.
Số lượng sim làm xong và nguyên từ đầu đến cuối là em được khoảng tầm 700 triệu.
Tôi chỉ bảo là cho tôi làm lại cái sim.
Thế là nhân viên bảo là chị đưa chứng minh thư.
Và tôi đưa chứng minh thư.
Thì các bạn ấy làm cấp sim cho tôi là tôi chỉ biết là cầm cái sim đấy ra đưa cho người khác.
Là tôi hết việc.
Vi phạm pháp luật.
Mà cứ nghĩ là bạn ấy nhờ, nghĩ bạn đi làm cái sim thôi.
Không biết bạn ấy làm sim để làm gì.
Nếu mà biết bạn ấy làm sim mà đi lấy tiền của người khác thì tôi không bao giờ làm.
Sau khi chiếm đoạt sim điện thoại của chủ tài khoản ngân hàng.
Các đối tượng giao lại sim cho Phạm Thu Diệu.
Để tiếp tục làm các thao tác đăng nhập vào ứng dụng ngân hàng.
Lấy mã OTP để chuyển toàn bộ tiền trong tài khoản đến các tài khoản trung gian.
Mua bán tiền ảo nhằm mục đích rửa tiền, tránh sự phát hiện của cơ quan công an.
Thủ đoạn của các đối tượng rất là tinh vi.
Sử dụng các cái mạng máy tính rồi điện tử, sử dụng công nghệ cao để chiếm đoạt cái số tiền trong cái tài khoản của các bị hại.
Qua cái chuyên án này thì cũng khuyến cáo đến các người sử dụng tài khoản.
Không nên để quá nhiều tiền trong tài khoản.
Một số cái cảnh báo, thứ nhất là kính đề nghị nhân dân.
Trong cái quá trình liên quan đến.
Quản lý cái thông tin thì cũng hết sức là lưu ý.
Chia sẻ thông tin ở trên mạng xã hội.
Đối với những cái trường hợp mà không quen biết thì cũng không nên chia sẻ.
Hiện nay thì cơ quan điều tra chúng tôi cũng đang xác định khoảng 6 bị hại.
Nằm ở các tỉnh thành khác nhau.
Hiện nay cơ quan điều tra cũng đang phối hợp với các cơ quan để xác minh.
Làm rõ cái nguồn tiền mà đối tượng chiếm đoạt được.
Qua vụ án này.
Cơ quan điều tra công an quận Hà Đông cũng cảnh báo.
Các nhà mạng cần thực hiện theo đúng quy trình.
Thực hiện kiểm tra chặt chẽ trong quá trình làm thủ tục cấp lại sim thẻ cho người dùng.
Tránh việc lơ là để các đối tượng lợi.